Thông tin liên quan đến vụ thảm án khiến 4 người chết xảy ra tại thôn Phìn Ngan, xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai cách đây hơn một tháng.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai vừa gửi về cho chúng tôi.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố bị can Tần Láo Lở về hành vi giết người.
Như tin đã đưa, vào tối ngày 4 tháng 9, Tẩn Láo Lở đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Sau hơn 25 ngày lẩn trốn trong rừng, tại cơ quan công an, đối tượng L đã khai nhận hành vi giết 4 người trong một gia đình.
Theo cơ quan công an, vào tối ngày 9 tháng 8, anh Tẩn Ông Nải ở thôn Phìn Ngan, xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát đi làm nương về.
Thì phát hiện xác con gái 2 tuổi Tẩn Mai Phương ở dưới suối, cách nhà khoảng 50 mét.
Chị Tần Tà Mẩy, vợ ân Nải và con gái Tần Thúy Vân mới 20 ngày tuổi tử vong dưới ao.
Cháu gái của Nải là Tần Thùy Chi, 6 tuổi, chết tại rãnh nước.
Cách nhà 100 mét. Thi thể các nạn nhân đều bị đá đè.
Nhà của anh Nải bị lục tung, mất 14 triệu đồng.
Cơ quan công an xác định thủ phạm gây ra vụ án trên là Tẩn Láo Lở đã trốn vào cánh rừng ở gần nhà.
Hàng trăm cảnh sát đã được lệnh phong tỏa khu vực này để chặn đường trốn chạy của nghi can.